Tuyến đường thủy mới nối liền cảng sông Gihon của tỉnh Ion Pháp tới cảng Cái Mép, thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam.
Được mong chờ sẽ mở ra những cơ hội giao thương mới cho vùng miền Trung nước Pháp và Việt Nam.
Tuyến vận tải này dự kiến sẽ tăng tốc do Hiệp định Thương mại Tự do giữa Liên minh châu Âu EU và Việt Nam.
Đã được ký kết vào ngày 30 tháng 6 vừa qua.
Từ cảng sông Gihon của tỉnh Ion, mỗi tuần sẽ có gần 600 tấn man đại mạch của vùng Bourgogne Franche-Comté.
miền trung nước Pháp, được vận chuyển đến cảng biển Cái Mép, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến vận tải đường thủy mới này sẽ tạo thuận lợi cho quan hệ thương mại giữa vùng Bourgogne Franche-Comté với Việt Nam.
Dự kiến sẽ tăng tốc nhờ Hiệp định Thương mại Tự do giữa Liên minh châu Âu EU và Việt Nam vừa được ký kết vào tháng 6 vừa qua.
Đây là một tuyến đường mới, nó đón trước cái việc mà trao đổi thương mại giữa hai bên có thể tăng rất nhanh.
Trong vòng năm tới từ 5 đến tận 20% khi hiệp định thương mại giữa Việt Nam và châu Âu có hiệu lực.
Đặc biệt đối với vùng Haute Bourgogne mà hơn 60% là sản xuất nông nghiệp.
Họ đang chờ đón cái việc có thể xuất khẩu được những mặt hàng nông nghiệp của Pháp mà rất được ưa chuộng Việt Nam đấy là gì?
Một đó là bột mì, hai là thịt và ba là hoa quả.
Việt Nam đang trên đà tăng trưởng kinh tế nhanh, một thị trường đầy hứa hẹn đối với các nhà sản xuất man đại mạch ở Bogon và nhất là Ion.
Theo hợp đồng vừa được ký kết, mỗi tuần sẽ có khoảng 30 container được xếp lên xà lan.
Rời cảng Gihon đến cảng Luavo để đi thành phố Hồ Chí Minh.
Việt Nam là một đất nước tuyệt vời, đang trên đà phát triển kinh tế nhanh chóng.
Việc ký hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU sẽ có tác dụng thúc đẩy mạnh mẽ trao đổi thương mại giữa Việt Nam với Pháp.
Đặc biệt là với vùng Bogor của chúng tôi.
Sau nhiều năm làm việc tại Đà Nẵng, chúng tôi đã nhận thấy một thị trường năng động và chúng tôi tìm được khách hàng cả ở Việt Nam và Pháp.
Mạch dùng để sản xuất bia tại Việt Nam dự kiến sẽ tăng lên 250.000 tấn vào năm sau.
Điều đó sẽ bảo đảm tuyến đường thủy này chạy hết công suất.
Mặt khác, đây là tuyến vận tải hai chiều.
Qua đó, Việt Nam có thể xuất khẩu sang Pháp những mặt hàng thế mạnh khi đạt được tiêu chuẩn của châu Âu.